Đêm ngày 2 tháng 9 tại quảng trường mùng 7 tháng 5, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Điện Biên đã tưng bừng tổ chức chương trình nghệ thuật chào mừng kỷ niệm 72 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Chương trình nghệ thuật được chuẩn bị và dàn dựng công phu bởi đoàn nghệ thuật Hoa Ban Trắng, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng, Công an và Trung tâm Văn hóa tỉnh Điện Biên.
Nội dung chương trình chia thành 3 chương gồm Tự hào Việt Nam, Bình minh trên quê hương, Đất nước trọn niềm vui với 15 tiết mục múa hát đặc sắc như Giai điệu Tổ quốc, Bài ca hy vọng, Đất nước trọn niềm vui, Rạng rỡ Việt Nam, Chiến công trong lòng nôi, Đất nước.
Chương trình nghệ thuật đã làm nổi bật thành tựu trong 72 năm xây dựng và phát triển đất nước, ngợi ca và khẳng định sự lãnh đạo tuyệt đối của Đảng trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Chương trình là dịp để người dân các đồng bào các dân tộc tỉnh Điện Biên cùng nhau ôn lại truyền thống lịch sử hào hùng của đất nước, cùng nhau chung tay đoàn kết, xây dựng đất nước đổi mới giàu đẹp.